Trong hai ngày 16 và 17 tháng 9, đoàn công tác của Văn phòng Chính phủ có buổi làm việc với tỉnh Thái Nguyên.
Và một số doanh nghiệp nhằm nắm bắt thực tế triển khai các chính sách, quy định, thủ tục hành chính liên quan đến hoạt động nghiên cứu.
Ứng dụng và phát triển công nghệ cao của doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Hiện tỉnh Thái Nguyên có trên 7.200 doanh nghiệp nhưng chỉ có 3 doanh nghiệp công nghệ cao.
Một đơn vị hoạt động ứng dụng công nghệ cao đã được cấp giấy chứng nhận, 5 doanh nghiệp khoa học và công nghệ.
Các doanh nghiệp đã kiến nghị đề xuất với các bộ ban ngành trung ương về các vấn đề như.
Ưu đãi về thuế thu nhập doanh nghiệp công nghệ cao, đơn giản các thủ tục hành chính về cấp giấy chứng nhận doanh nghiệp công nghệ cao.
Đề nghị kéo dài thời hạn hiệu lực của giấy chứng nhận doanh nghiệp công nghệ cao, đề xuất Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế.
Ban hành văn bản quy phạm pháp luật, văn bản hướng dẫn hoàn thuế giá trị gia tăng đối với hàng hóa xuất khẩu cho các trường hợp cụ thể.
Đoàn công tác đánh giá cao nội dung làm việc, đồng thời tổng hợp báo cáo tham mưu cơ quan có thẩm quyền, hoàn thiện quy định, cơ chế, chính sách với lĩnh vực này.